Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa phê duyệt phân bổ kinh phí cho hộ nghèo tại các huyện ven biển.
Thuộc đối tượng được hỗ trợ xây dựng nhà ở phòng tránh bão lụt theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đợt này, toàn tỉnh Thanh Hóa có 216 hộ nghèo thuộc đối tượng được hỗ trợ xây dựng nhà ở phòng tránh bão lụt.
Số hộ đang cư trú tại vùng khó khăn là 105 hộ, số hộ đang cư trú tại vùng còn lại là.
Mức hỗ trợ được quy định theo quyết định số 1010 ngày 10 tháng 8 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ cụ thể như sau.
Hỗ trợ 14 triệu đồng một hộ đối với các hộ đang cư trú tại vùng khó khăn.
Hỗ trợ 12 triệu đồng một hộ đối với các hộ còn lại.
Căn cứ quyết định phân bổ kinh phí nói trên của tỉnh.
Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa sẽ chủ trì phối hợp với các sở ban ngành, đơn vị liên quan.
Giả soát các đối tượng, quản lý sử dụng, chi trả và thanh quyết toán kinh phí được hỗ trợ đúng mục đích.
Đối tượng, bảo đảm theo đúng các quy định hiện hành của nhà nước.